các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chứa trong đó không chỉ là cách làm, bí quyết, mà đó còn là giá trị văn hóa, ẩm thực riêng của từng địa phương.
Nếu miền Bắc nổi tiếng với làng bánh đa Dĩnh Kế, Bắc Giang, bánh đa Nông Xá, Hải Phòng, miền Nam với bánh tráng Củ Chi, bánh tráng Trảng Bàng, Tây Ninh.
Thì miền Trung không chỉ nổi tiếng với bánh đa Minh Châu, Thanh Hóa, bánh tráng gạo dày, Bình Định, mà còn có một làng nghề làm bánh chúng ta phải kể đến.
Đó là làng nghề bánh tráng Đông Bình, xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đây là làng nghề đã có bề dày cả trăm năm gìn giữ và phát triển.
Nhưng cũng như các làng nghề làm bánh khác, hiện nay làng nghề này cũng đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Ở.
Cái tuổi ngoài 85 nhưng cụ bà Trần Thị Bồng.
Vẫn hàng ngày cần mẫn tham gia vào một vài công đoạn trong dây chuyền sản xuất bánh tráng của người con gái.
Theo bà Bồng thì ngày xưa, thời phong kiến, bánh tráng làng Đông Bình chỉ làm với số lượng ít, phục vụ cho nhu cầu của nhà quyền quý.
Còn người nông dân trực tiếp làm ra hạt gạo, kỳ công tráng bánh tằn tiện lắm, dịp lễ Tết mới đốt lò tráng bánh phục vụ nhu cầu gia đình.
Sản phẩm của mỗi gia đình đều là tự cung tự cấp.
Nên bánh tráng khi đó không phải là nghề, nhưng hầu hết những người phụ nữ trong mỗi gia đình đều biết tráng bánh theo nhu cầu và khẩu vị của gia đình.
Đến khi hai cuộc chiến tranh chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ nổ ra.
Nhiều người trong tỉnh, trong huyện cứ nghĩ sẽ chẳng còn người trong làng Đông Bình làm nghề tráng bánh nữa.
Ấy vậy mà, những người phụ nữ này, ngày ấy, ban ngày thì đi tản cư.
Tối lại về làng tráng bánh.
phơi sương để giữ nghề tổ tiên để lại. Nói đơn giản là ba đời, cho bà ông nội bà nội thì cũng quên, cũng có làm nghề, chứ cũng làm nghề đây. Rồi tiền cho cha, rồi tiền cho con, rồi mẹ tiền cho cháu. Từ ngày giải phóng đây là giỏi, có điện, có đài, có nước.
Để chiếc bánh tráng Đông Bình có được thương hiệu như ngày hôm nay.
Hơn 100 hộ làm bánh ở đây, một mặt phải gìn giữ và phát huy những kinh nghiệm quý báu của ông cha.
Mặt khác, họ cũng luôn học hỏi, tiếp thu những công nghệ làm bánh hiện đại thời nay.
Đó là sự tinh tế trong việc lựa chọn loại gạo phù hợp.
Sự chuẩn mực trong việc pha chế bột gạo với bột mì.
Để chiếc bánh có độ dai, dẻo. Sầu.
Sát trong khâu ngâm gạo, xay bột, khéo léo tỉ mỉ trong các công đoạn tráng, xếp, phơi và ép.
Cho những chiếc bánh trở nên phẳng rồi mới được đóng gói đem bán đến tay người tiêu dùng.
Ở bất kỳ công đoạn nào cũng cần sự chuyên tâm, cần cù, khéo léo của người phụ nữ.
Vì vậy, chiếc bánh khi đưa ra thị trường mới ngon, trắng và để người ăn nhớ mãi.
Vất vả. Đấy.
Ví dụ nè, phải nói trời nắng thì bình thường vậy, trời mưa mưa là cái bó.
Cơm số ăn cũng chó mèo nó vô nó ăn cũng chị.
Chị cái gì cũng lo, bán hết, nó vất vả đủ chuyện hết con.
Còn bình thường nắng thì ở, mà mưa thì làm không được.
3 giờ rưỡi mình dậy mình nhóm lửa, xong rồi 4 giờ kém mình lên lò.
Từ hồi 4 giờ kém tới 4 giờ chiều mình xuống làng.
Thì một ngày như lãi suất của ví dụ mình tráng vốn đồ của mình đấy là cũng 700-800 ngàn.
Lãi mình kiếm ngày công cũng như 150 ngàn.
Theo người dân ở Đông Bình thì nghề này làm giàu là khó.
Nhưng bù lại, nó luôn tạo ra công ăn việc làm để người chăm chỉ không phải ngơi tay trong thời gian đợi lúa chín.
Thanh niên không nhàn rỗi tụ tập sinh hư.
Người già thấy có ích cho gia đình, xã hội.
Và người nhà nông có đồng ra đồng vào.
Đi làm thì ngày 90 ngàn.
Mà ngày nắng thì làm.
Mà ngày mưa thì nghỉ.
Vất vả thì mình cũng làm công việc vậy.
Có hầu cũng mệt, có hầu nó cũng khỏe.
Thì cũng ráng làm vậy chứ giờ sao.
Cũng như bà Bồng, chẳng còn người thợ cao niên nào trong làng biết rõ nghề làm bánh ra đời từ bao giờ.
Và ai là cụ tổ của nghề.
Họ chỉ biết những thế hệ đi trước đã truyền cho thế hệ đi sau.
Vì vậy, ai cũng tâm niệm, có làm tốt việc truyền nghề mới không sợ nghề truyền thống bị mai một.
Nhưng hiện nay, với xu thế hình thành và phát triển nhiều nghề mới trong xã hội.
Đã làm cho việc truyền nghề của làng đứng trước nhiều thách thức.
Đây nè, giờ đây thấy con trẻ nó đâu chịu làm, giờ già không nè.
Đấy, còn 70 còn người phơi đấy nửa đêm đấy.
80 cũng còn làm đấy, đi xe máy cũng còn làm này.
Thế mà nay nó không có làm nữa, nay là nó đi xuống hết rồi, nó đi mây đi đồ vậy nó không có làm gì nữa.
Không chỉ đứng trước sự thiếu mặn mà với nghề truyền thống của giới trẻ.
Mà nghề tráng bánh thủ công với lò đất, bếp lửa và những chiếc bánh tráng tay cũng đang đứng trước một sự cạnh tranh lớn.
Đó là sự ra đời của những dây chuyền tráng bánh bằng máy.
Với việc lắp đặt dây chuyền máy móc hiện đại.
Đã cho năng suất gấp cả chục lần.
Điều này đã làm một người phụ nữ có hơn 20 năm gắn bó với lò bánh thủ công như chị Đông.
Quyết định từ bỏ những công đoạn làm bánh được đời bà, đời mẹ truyền lại.
Để thay thế nó bằng một dây chuyền máy móc hiện đại.
Một ngày chị sản xuất là 300 kg gạo.
Ra là 6.000 bánh thì phải mướn 5 nhân công.
Sản lượng máy của mình chạy là cứ một tiếng đồng hồ là 4.000 cái.
Một ngày mình chạy được tiếng rưỡi là 6.000 cái.
Thu nhập thì ngày là mình gần 4 triệu, 3 triệu 6.
Mình lo chắc cũng được, với lãi suất cũng được gần triệu.
Thu nhập cao, rút ngắn thời gian lao động, tận dụng hết sức lực và sự nhanh nhẹn của tuổi trẻ.
Đó cũng là lý do để chàng trai trẻ Đỗ Nhật Minh.
Xuất thân trong một gia đình có nhiều đời tham gia sản xuất bánh tráng thủ công.
Lại từ bỏ lò bánh tráng tay của gia đình để đến làm việc cho một dây chuyền sản xuất bánh bằng máy.
Chán bánh tây cũng 10 năm nay rồi.
Cũng có thuê một người làm. Bánh tay vất vả hơn chứ, phải dậy sớm từ 4 giờ đến 5 giờ chiều là nghỉ.
Làm đến 5 giờ chiều là nghỉ.
Còn đánh máy làm sao? Máy.
Giờ mình chán làm tới trưa thôi, mình ngồi trong nó mát.

Chưa.
Hiện thôn Đông Bình có hơn 100 hộ làm nghề sản xuất bánh tráng truyền thống.
thu hút gần năm trăm linh người
trong đó có ba hộ đã chuyển đổi từ mô hình truyền thống tráng bánh tay sang tráng bánh bằng máy
Đã chuyển đổi từ mô hình truyền thống tráng bánh tay sang tráng bánh bằng máy.
Ngoài cung cấp bánh trong tỉnh, bánh tráng Đông Bình còn tiêu thụ mạnh ở nhiều tỉnh, thành trong nước.
ngoài cung cấp bánh trong tỉnh bánh tráng đông bình còn tiêu thụ mạnh ở nhiều tỉnh thành trong nước
như nha trang gia lai bình định

Không bao giờ hết đâu. Nhiều người hết bánh tây mà mình bán ở Nha Trang, nhiều người cũng đòi hỏi bánh tây.
Em thường ăn bánh tây nhiều, thấy bánh đó ngon.
Được biết, Hội Nông dân Việt Nam tỉnh Phú Yên đang tiến hành xây dựng dự án phát triển làng nghề bánh tráng Đông Bình.
Dự án sẽ được xây dựng trên diện tích 5 hectare, tập trung 100 xưởng sản xuất nhỏ.
Mỗi một cơ sở sản xuất nhỏ sẽ bao gồm sân phơi tiêu chuẩn, lò sấy, khu sơ chế tinh bột, khu phụ trợ và nhà sản xuất.
Tuy nhiên, bài toán đặt ra trong việc giữ gìn và phát huy giá trị văn hóa vốn có của những lò bánh truyền thống hiện tại vẫn chưa có được lời giải thỏa đáng.
Thiết nghĩ nếu các nhà quản lý mới chỉ tập trung về áp dụng khoa học kỹ thuật để nâng cao năng suất mà chưa khai thác triệt để đến góc độ văn hóa của làng nghề truyền thống.
Với hoạt động thu hút du khách đến tham quan, trải nghiệm, thu hút sự tham gia của lực lượng lao động trẻ tại địa phương, thì dần ra nghề tráng bánh truyền thống sẽ bị mai một.
Nếu mà trẻ không làm thì cái nghề đây nước cũng nguy á. Trẻ giờ nó đi xuống, nó không có cái nghề đây nó không có làm đâu. Hồi xưa thì nó làm, ngày nay nó không có làm nữa. Thì là thanh niên em cũng muốn mấy người phụ nữ trẻ tráng bánh để tiếp tục giữ nghề để cho có cái bánh.
Những chiếc bánh mỏng, trắng mềm như lụa non khi vừa lấy ra khỏi khung tráng trên bếp lửa đã đủ độ dẻo để xếp lên giá, lên vỉ mà không hề bị rách hay nhăn.
Qua 1-2 giờ dưới nắng đã đủ độ khô, giòn để.

Còn khi đưa vào đầu môi chóp lưỡi của người thưởng thức đã trở thành vị thanh mát, dai dai bùi bùi.
Thế mới biết sự tinh tế sâu sắc của người tổ nghề, sự tảo tần của người thợ truyền nhân tráng bánh.
Họ không chỉ tôn vinh nền văn hóa lúa nước, làm sâu sắc hơn giá trị ẩm thực của hạt gạo, mà mang trong đó còn là nền văn hóa của một dân tộc, một đất nước.
Đó là lý do những làng nghề bánh tráng tồn tại và phát triển hàng trăm năm nay chạy dọc các địa danh từ Bắc vào Nam.
Đó cũng là lý do.
Để những chiếc bánh công nghiệp dù ngon đến đâu cũng không thể thay thế chiếc bánh được làm thủ công từ bàn tay tảo tần và vô cùng sáng tạo của những người phụ nữ Việt Nam.